Trước nguy cơ dịch COVID-19 lây nhiễm cao, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An Nguyễn Đức Trung yêu cầu tạm dừng các hoạt động vận tải hành khách xuất phát từ tỉnh Nghệ An đến tỉnh Hà Tĩnh và ngược lại, tạm dừng một số hoạt động không thiết yếu trên các địa bàn giáp Hà Tĩnh, bao gồm thành phố Vinh, thị xã Cửa Lò, Nghi Lộc, Hưng Nguyên, Nam Đàn.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh yêu cầu các công dân trở về từ các địa bàn có dịch, trong đó có tỉnh Hà Tĩnh khi về Nghệ An và ngược lại, phải thực hiện nghiêm túc việc khai báo y tế theo đúng quy định.
Bên cạnh đó, tạm dừng các hoạt động dịch vụ không thiết yếu như nhà hàng, cơ sở kinh doanh ăn uống, quán cà phê, cắt tóc, gội đầu, cơ sở thẩm mỹ trên các địa bàn giáp ranh với Hà Tĩnh.
Thành phố Vinh, thị xã Cửa Lò, huyện Nghi Lộc, huyện Hưng Nguyên, huyện Nam Đàn.
Các dịch vụ kinh doanh ăn uống được bán cho khách hàng mang về. Đồng thời, tạm dừng hoạt động sát hạch và đào tạo lái xe tại 5 địa phương trên, thời gian thực hiện từ 0 giờ ngày 8 tháng 6 năm 2000.